Tôi đến trung tâm nuôi dưỡng người già, tôi đứng tôi nhìn vào cái tấm bảng đó thì tôi thấy tôi buồn lắm.
Cô ba về quê thì em nghĩ chắc học lớp 4 là chắc không ai dạy em nữa.
Tôi là nhà giáo nên tôi thấy các em mà không có nhà, không có lang thang, tôi tội nghiệp lắm.

Nào ở trong gia đình được. Nhưng mà khi lang thang tôi cảm thấy buồn và cảm thấy nó trống trải cô đơn.
Tôi có một cái ý nghĩ là bây giờ mình lớn tuổi rồi, nếu mà đóng tiền phòng trọ thì cái phần lương của mình thì nó cũng không có là bao nhiêu.
Rồi bây giờ cuộc sống thì không biết là mình ra bươn chải không biết có sống nổi hay không.
Thì tôi băn khoăn, nhưng mà có lúc đó là tôi cũng định nghĩ đến là tôi đến trung tâm nuôi dưỡng người già.
Tôi nhìn vào cái tấm bảng đó thì tôi thấy tôi buồn lắm.
Một hồi lâu, hơn nửa giờ đồng hồ.
Tôi suy nghĩ.
Không, mình không bao giờ mình vào cái chỗ này.
Tại vì tôi nghĩ rằng tôi cũng còn sức khỏe và cũng là một có nghề trong tay là nghề giáo.
Mình có thể mình dạy chữ cho các em cũng được, hoặc là mình giúp cho những người không biết chữ.
Thì cái chú xe ôm chú hỏi chứ.
Bà có muốn đi vô đó ở hay không?
Tôi quay trở ra tôi trả lời không.
Tôi quyết tâm không đến cái trung tâm đó nữa.
Rồi đi về, rồi tôi đi hỏi thăm, rồi tôi đi mua vé số tôi bán cho đến bây giờ.
Đi bán vé số.
Gặp một em đó.
Hỏi thăm em đó là không có được học hành.
Thì tôi chạnh lòng và buồn lắm.
Có một hôm đó là trưa tôi gặp một em đó là cán bộ phường.

tôi nói tôi mới hỏi thăm cái lớp tình thương tôi mới hỏi thăm cái lớp tình thương tôi mới hỏi thăm cái lớp tình thương

Thì em nó đồng ý.
Tôi nhận được cái lớp đó là lớp 2.
Thì dạy chiều đến hôm nay là mấy em nó nay được rồi lên lớp 4.
Mỗi em đều hoàn cảnh khác nhau.
Thì ở tất cả các miền, coi như là miền Trung cũng có, miền Tây cũng có.
Mà hầu hết là miền Tây lên đây thì theo cha mẹ lên.
Bởi vì cái sinh nhai là mấy em cũng không có được học hành.
Thấy các em mà không có nhà, không có lang thang, tôi tội nghiệp lắm, cho nên tôi tình nguyện đến lớp để tôi dạy cho các em. Các em biết chữ, các em biết đọc, biết viết, đó là cái niềm vui của tôi. Sức khỏe tôi thì càng ngày càng yếu, là tại vì trên 70.
Tôi đặt cho tôi một cái nhiệm vụ là mỗi một ngày tôi phải bán 100 tờ vé số.
Tờ vé số đó tôi sẽ chia ra phân nửa.
Phân nửa thì tôi trả tiền nhà trọ.
Phân nửa tôi chia đều cho các em lớp tình thương. Cô.
Từ khi mà cô qua đây cô bán vé số tới giờ.
Thì cô cũng bị lừa, vừa giật vé số nè, bị rút vé số nè.
Đổi vé số là tổng cộng là 15 lần đó con.
Nhưng mà những khi mà cô bị như vậy cái về cô cảm thấy cô buồn dữ lắm.
Nhưng mà khi nghĩ lại rồi mình nói thôi cũng chẳng có gì buồn.
Đây là việc xã hội.
Ví dụ mình đã mất mát rồi thì coi như là thôi.
Mình coi như mình cái họng mình không được may mắn ngày đó thôi.
Ngày hôm sau mình có cái khác.
Cô cũng cảm thấy rằng mình không phải là cái việc mình đi bán vé số mà hỗ trợ cái lớp đó là việc chính.
Thì cô không có nghĩ như vậy.
Cô chỉ nghĩ rằng đến lớp mình để mình dạy cho các em nó biết chữ.
Dạ.
Sau đó nó đi ra ngoài đi làm cho người ta, nó biết đọc, biết viết và biết tính toán.
Cái đó là cái mong mỏi của cô vậy thôi.
Má em mất sớm, ba em cũng mất luôn rồi. Em từ nhỏ.
Em năm 12 tuổi là em đi làm mướn cho người ta.
Em không có được đi học, em không biết chữ luôn.
Em thấy em thích đi học lắm nhưng mà không có ai giảng đường cho em đi học.
Cô ba dạy chữ cho em.
Hạnh á là học sinh rất ngoan, nhưng mà có thể nói là lớn tuổi cho nên em nó cũng hơi chậm, tiếp thu hơi chậm.
Nhưng mà cũng ngoan lắm.
Ban ngày thì bạn Hạnh phụ quán mì.
Là bán mì ở ngay chỗ ngã tư đó.
Rồi thì bạn Hạnh đó phụ từ 4 giờ khuya.
Rồi có khi em nói là có khi ở xóm đó mà muốn cho con lau nhà hoặc là quét nhà hoặc là rửa chén gì đó.
Thì em cũng đi phụ được vài chục ngàn buổi chiều.
Rồi sau đó thì sau 5 giờ.
Thì em đến lớp.
Thì cũng dễ thương lắm.
Cô thương lớp đó là cô thương mấy em đó dữ lắm.
Nên mấy em nó thấy cũng thương cô.
Thì cô thấy hoàn cảnh đó.
Thì cô nói thì giờ các em con cứ học, ráng học đi.
Là tới hết lớp 5 là coi như là con đọc được, viết được nè.
Nay biết chính tả cũng được lắm, cũng ít lỗi mà cũng hơi chậm.
Nhưng mà từ từ chứ tại vì lớn tuổi cái tiếp thu nó không bằng lúc mười mấy tuổi đó con.
Cứ làm tốt, làm đúng.
Thì ai cũng thương mình hết.
Tôi dạy học trò cũng vậy đó.
Nhiều người làm tốt.
Nhiều người có cái tổ chức tốt đến thăm lớp tôi.
Tôi thấy rất là cảm động.
Rất là thương mấy em và rất là thương những nhà từ thiện.
Tôi rất là hạnh phúc.
Khi mà bước chân ra khỏi cái lớp tình thương rồi.
Tôi về nhà, tôi cơm nước xong xuôi rồi.
Nghỉ ngơi tí xíu là tôi cầm vé số đi bán.
Cho tới khuya tôi về.
Tôi rất là hãnh diện khi mình đã trao được cho các em.
Được cái một số chữ để các em mỗi ngày đọc được ê a hoặc là đánh vần.
Hoặc là viết chính tả những cái từ khó trên bảng đá.
Mình đã sửa những cái chữ mà coi như mấy em nó đã viết sai.
Mình đưa lên bảng cho mấy em đó xem.
Những em mà viết chữ đẹp thì cô rất là hãnh diện.
Khi mà tôi đã tuổi già mình làm được cái việc đó là tôi rất sung sướng.
Thì cô tự nguyện rằng là cô sẽ giúp cho mấy em là trót 2021.
Là coi như mấy em đã hết cấp 1.
Thì cô sẽ nghỉ.
Cô sẽ về gia đình cô.
Là có một người anh ở Vĩnh Long.
Ở huyện Long Hồ.
Và chung sống với anh chị cho đến tới tuổi già.
Cô ba về quê thì em nghĩ chắc học lớp 4 là chắc không ai dạy em nữa.
Tôi tin rằng trong xã hội này rất có nhiều người tốt.
Đến đó tiếp bước tôi và dạy cho các em thành người tốt, tôi tin vào điều đó.